Ngày 20 tháng 9, đoàn công tác Bộ Công Thương do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh làm trưởng đoàn.
Có buổi làm việc với tỉnh Long An về công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Long An cho biết từ đầu năm đến nay, các lực lượng chức năng của tỉnh.
Và địa phương đã kiểm tra hơn 9.000 vụ, phát hiện và xử lý trên 2.700 vụ vi phạm.
Trong đó phát hiện và xử lý 799 vụ buôn lậu, vận chuyển kinh doanh hàng cấm, nhập lậu.
Xử lý tịch thu hơn 1.300.000 gói thuốc lá ngoại, 31,5 tấn đường cát và nhiều hàng hóa khác.
Tạm giữ 88 xe ô tô, 323 xe mô tô là phương tiện vận chuyển, khởi tố 40 vụ trên 46 đối tượng.
Buôn lậu, vận chuyển, kinh doanh hàng cấm, nhập lậu. Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đề nghị lãnh đạo tỉnh Long An trong thời gian tới cần xây dựng triển khai đồng bộ các phương án.
Chuyên đề kế hoạch tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát thị trường, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Người đứng đầu cấp ủy chính quyền địa phương cần phát huy tinh thần trách nhiệm trong chống buôn lậu.
Đổi mới nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Của cán bộ công chức và nhân dân về công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.